Được triển khai từ năm 2017, dự kiến hoàn thành vào năm 2021, dự án tiêu úng vùng 3 huyện Nông Cống.
Tỉnh Thanh Hóa có nhiệm vụ tiêu thoát nước cho hơn 6.000 hectare diện tích đất đai tại địa phương.
Sau khi một số vướng mắc được tháo gỡ, các nhà thầu thi công đang đẩy nhanh tiến độ.
Phấn đấu trong năm 2020 sẽ cơ bản hoàn thành dự án.
Được mùa nông cống sống mọi nơi, câu nói dân gian hàm ý về vùng đất trũng thường xuyên ngập lụt.
Mất mùa, đời sống nhân dân đói kém.
Những năm gần đây, mỗi khi hồ Yên Mỹ xả lũ, nguy cơ lũ lụt càng thêm hiện hữu.
Dự án tiêu ứng vùng 3 với tổng vốn đầu tư lên tới 6.000 tỷ đồng.
Được đánh giá là công trình nghiêng đồng đổ nước ra sông để góp phần cải thiện đời sống cho người dân địa phương. Tại cái thôn này đấy, thôn Phú Đà. Bây giờ là phải giải phóng đất đây anh này, giải phóng đất. Khi mưa đến thì và cái nước mà thượng lưu đổ về thì 100% và tại cái vị trí mà chúng ta đang đứng này, tại công trình này thì có thể nói là ngập úng 100% và đường.
Đi lối lại rất vất vả và khó khăn.
Tôi ở đây cũng được 40 năm rồi, nhưng mà về lụt bão thì nhiều năm nước vô nhà.
Mất lụt mà không cấy được để lúa rài.
Thì nói cùng là cái thoát lũ vùng 3 đến thì gia đình chúng tôi với bà con rất phấn khởi.
Từ đầu tháng 3, huyện Nông Cống đã cơ bản bàn giao mặt bằng trên toàn tuyến cho các nhà thầu thi công.
Đến nay, tiến độ chung của các gói thầu đạt khoảng 70%.
Với sự chỉ đạo quyết liệt của tỉnh Thanh Hóa, tiến độ dự án tiêu lũ vùng ba Nông Cống đang được đẩy nhanh.
Những kỳ vọng về những mùa mưa không có lũ và cuộc sống bình yên của người dân các xã vùng trũng huyện Nông Cống đang dần trở thành hiện thực.